Vào rạng sáng ngày hôm nay, tức mùng 3 Tết, Cục Phòng chống ma túy và tội phạm phối hợp với Bộ đội Biên phòng tỉnh Lào Cai, Điện Biên.
Và lực lượng công an đã triệt phá hai đường dây vận chuyển ma túy với số lượng đặc biệt lớn từ khu vực Tam Giác Vàng qua Lào vào Việt Nam.
Và đưa sang Trung Quốc tiêu thụ, bắt 4 đối tượng, thu 144 bánh heroin, 3 xe máy và nhiều tăng vật khác.
Đây là chiến công đặc biệt xuất sắc thể hiện tinh thần quyết tâm quyết liệt tấn công tội phạm của lực lượng chức năng.
Bảo vệ sự bình yên cho nhân dân vui xuân đón Tết.
Cụ thể là vào lúc 0 giờ 15 4 giờ 15 phút ngày 3 tháng 2, trên quốc lộ 279 thuộc địa phận thôn Ngầm Thìn, xã Tân Thượng, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Cục Phòng chống ma túy và tội phạm chủ trì phối hợp với Bộ đội Biên phòng tỉnh Lào Cai phá thành công chuyên án ma túy.
Bắt Giàng Thị Sông, dân tộc Mông, chú xã Lùng Khẩu Nhìn, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai, thu tại chỗ 72 bánh heroin, một xe máy và một số tăng vật.
Tiếp đó vào hồi 4 giờ 45 phút tại ngã ba Nậm He, xã Mường Tùng, huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên, Bộ đội Biên phòng tỉnh Điện Biên đã chủ trì phối hợp.
Với Cục Phòng chống ma túy và tội phạm và Công an tỉnh Điện Biên phá thành công chuyên án ma túy bắt Trang A Má, dân tộc Mông.
Chú xã Seng Su Sìn, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên, thu tại chỗ 72 bánh heroin, một xe máy. Mở rộng điều tra tại xã Chăn Nưa, huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu.
Lực lượng chức năng bắt tiếp hai đối tượng trong đường dây là Tấn A Trả dân tộc Giao, chú xã Sa Phi Lìn, huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu.
Và Tráng A Lù, chú xã Phìn Hồ, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên, thu một xe máy.
Lực lượng đánh án đã đảm bảo tuyệt đối an toàn, các đối tượng có nhiều thủ đoạn hoạt động tinh vi, xảo quyệt.
Triệt để lợi dụng thời gian nghỉ Tết Nguyên đán và đêm tối để vận chuyển ma túy nhằm tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng.